Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa quyết định cắt giảm, giản đơn hóa chế độ báo cáo trong các cơ quan hành chính và cho doanh nghiệp.
Đáng chú ý là thông tư số 25 đã có những cải cách đột phá về chế độ báo cáo của doanh nghiệp trong lĩnh vực môi trường.
Trước đây, lĩnh vực môi trường là lĩnh vực có nhiều báo cáo mới nhất mà doanh nghiệp phải thực hiện so với các lĩnh vực khác của bộ, chiếm 80%.
Hầu hết các doanh nghiệp phải thực hiện tối thiểu là hai báo cáo và tối đa là 24 báo cáo khác nhau trong một năm.
Để gửi các cơ quan có thẩm quyền khác nhau ở trung ương và địa phương.
Qua thực tế rà soát và tiếp thu ý kiến của các doanh nghiệp, cơ quan quản lý địa phương, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã rà soát.
Đánh giá kỹ lưỡng và đưa ra đề xuất cắt giảm, tích hợp các báo cáo về môi trường.
Theo tính toán, thông tư số 25 đã cắt giảm được 23 báo cáo, chiếm 85% số lượng báo cáo của doanh nghiệp trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Cơ quan quản lý nhà nước cũng được hưởng lợi từ việc tích hợp đơn giản hóa chế độ báo cáo này.
Thay vì nhận được các báo cáo riêng lẻ, thông tin phân tán thì nay được báo cáo một cách đầy đủ, tổng thể.
Với thông tin có tính hệ thống về các vấn đề về môi trường và công tác bảo vệ môi trường của doanh nghiệp.
Điều này giúp thực hiện tốt hơn công tác quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường.